PTN, nữ, sinh năm 1983, ở số 33/158/111 Ngọc Hà, Ba Đình. Bệnh nhân là F1 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển cách ly tập trung kể từ ngày 7 tháng 9. Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, kết quả dương tính. Thứ tư, NVT, nam, sinh năm 1965, ở phố Vồi, thị trấn Thường Tín, Thường Tín. Bệnh nhân là F1 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển cách ly tập trung từ ngày 11 tháng 9.
Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần hai cho kết quả dương tính.
Trường hợp thứ năm là DTV, nam, sinh năm 1977, ở Ngô Quyền, Quang Trung, Hà Đông.
Bệnh nhân là F1, ngày 6 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển vào cách ly.
Ngày 14 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng sốt được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Tiếp theo là 7 ca bệnh ở phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân gồm một ca bệnh tại ngõ 328 Nguyễn Trãi.
Hai ca ở ngõ 330 Nguyễn Trãi, 4 ca ở phòng 107 tập thể cao su Sao Vàng, nhà G1 Nguyễn Trãi.
Các bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tỏa, bao gồm 4 ca bệnh.
và là F1 ba ca bệnh đã được chuyển cách ly tập trung từ trước.
Ngày 15 tháng 9, tất cả các ca bệnh được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận
Ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.596 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 2.273 ca.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại Bà Rịa Vũng Tàu, 33 nhân viên y tế đã là F.
Trong lúc tham gia phòng chống dịch, hàng trăm người khác thuộc diện F1.
Đây là câu chuyện không của riêng ai và các bác sĩ của chúng ta đang phải đối mặt hàng ngày.
Bà Rịa Vũng Tàu 33 nhân viên y tế mắc COVID-19 trong lúc tham gia phòng chống dịch.
Hà Nội 19 quận huyện bình thường mới không kiểm soát giấy đi đường.
Sau ngày 15 tháng 9, người dân tại vùng xanh ở tp hcm có được về quê không?
Ca COVID-19 ở Đà Nẵng thấp nhất trong 2 tháng.
Quảng Ninh cách ly y tế 7 ngày với người hoàn thành cách ly tại các địa phương.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cung cấp thông tin trên vào ngày 15 tháng 9.
Cụ thể, trong số 350 nhân viên y tế liên quan đến COVID-19.
Bác sĩ và điều dưỡng là F, 317 người thuộc diện F1.
Theo bác sĩ Trương Đình Chính, trưởng phòng nghiệp vụ Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện sức khỏe các bác sĩ và điều dưỡng mắc COVID-19 đều đã ổn định, khỏi bệnh.
Và đang tiếp tục công việc điều trị, xét nghiệm tại cơ sở y tế, điểm cách ly trên địa bàn.
Nhận định nguyên nhân lây nhiễm, bác sĩ Trương Đình Chính cho biết.
Trong quá trình làm việc, các nhân viên đều có trang bị bảo hộ.
Tuy nhiên trong môi trường làm việc nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Thì không tránh khỏi việc bị lây nhiễm từ bệnh nhân đang điều trị.
Sau khi phát hiện các nhân viên y tế trở thành F.
Sở Y tế đã đưa những trường hợp này đi cách ly và điều trị theo quy định.
Đối với các nhân viên y tế là F1 nhằm duy trì hoạt động thì theo quyết định 1551 của Bộ Y tế.
Được phép sử dụng nhân viên y tế thuộc diện F1 để theo dõi, chăm sóc cho các đối tượng F1.
Nên những nhân viên này được bố trí làm việc trong các khu cách ly tập trung của.
Tỉnh. Để chăm lo cho lực lượng y tế tham gia công tác phòng chống dịch.
Trước đó, Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành nghị quyết, theo đó hỗ trợ thêm 90.000 đồng một người một.
Ngày làm việc đối với người trực tiếp khám, chẩn đoán, điều trị người mắc, nghi mắc covid mười chín.
Tại khu cách ly của cơ sở khám chữa bệnh, người làm công việc lấy mẫu, gộp mẫu, phân tách mẫu.
Người trực tiếp làm xét nghiệm SARS cov 2 tại cơ sở y tế, người làm công việc vệ sinh.
Tẩy uế, diệt tác nhân gây bệnh tại khu điều trị người mắc covid mười chín.
Đồng thời quyết định hỗ trợ thêm tiền ăn 30.000 đồng một người một ngày cho nhân viên y tế và.
Những người phục vụ tại cơ sở điều trị cách ly y tế để chăm sóc, điều trị người mắc, nghi mắc covid mười chín.
Bà Rịa Vũng Tàu cũng có chính sách hỗ trợ những nhân viên y tế đang mắc hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín.
Trong quá trình tham gia phòng chống dịch.
Quay trở lại với những tin tức liên quan đến diễn biến dịch tại Hà Nội, chúng tôi xin vui mừng thông báo.
Tới quý vị về thông tin 19 quận huyện bình thường mới không kiểm soát giấy đi đường.
Như thông tin đã đưa.
Hà Nội vừa có quyết định những địa bàn không phát sinh ca mắc COVID-19 ở cộng đồng.
Kể từ ngày 6 tháng 9 được phép mở lại một số hoạt động kinh doanh, trong đó có việc hàng quán ăn được bán mang về.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ ngày 6 tháng 9 đến nay, có 19 quận huyện không ghi nhận ca mắc COVID-19.
Ở cộng đồng gồm có Ba Đình, Ba Vì, Bắc Từ Liêm, Cầu Giấy, Đan Phượng, Gia Lâm, Hoài Đức.
Long Biên, Mê Linh, Mỹ Đức, Nam Tử Liêm, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Quốc Oai, Sóc Sơn, Sơn Tây.
Thanh Oai, Ứng Hòa, Tây Hồ.
Sáng ngày 16 tháng 9, trao đổi với phóng viên, Phó Chủ tịch Thường trực UBND thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn thông tin.
Sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Việc kiểm tra, kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng thuận tiện hơn cho người dân.
Ông Sơn cho biết người dân khi di chuyển trong các khu vực vùng xanh gồm 19 quận huyện, thị xã.
Trong trạng thái bình thường mới, theo đánh giá của Sở Y tế, sẽ không phải xuất trình giấy đi đường.
Tuy nhiên, ở vùng đỏ, người dân vẫn phải tuân thủ nghiêm quy định giãn cách theo chỉ thị 16.
Chỉ ra đường khi thật cần thiết và phải kiểm soát chặt, phải có giấy đi đường.
Trong vùng xanh theo nguyên tắc được nới lỏng đi lại, còn trong trường hợp họ đi sang vùng đỏ.
Đi xuyên các vùng thì mới tiến hành kiểm soát việc đi đường.
Ông Sơn nói, về việc người dân từ vùng xanh sang vùng đỏ hay từ vùng đỏ sang vùng xanh sẽ thực hiện như thế nào?
Và người dân ở vùng đỏ có được mua hàng bán mang về ở vùng xanh không?
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Cho biết, về nguyên tắc, người dân ở vùng đỏ đi xuyên vùng phải có giấy đi đường theo quy định.
Nếu có giấy đi đường được cấp theo quy định thì có thể đi xuyên vùng.
Tuy nhiên, việc kiểm soát sẽ phải thực hiện rất chặt chẽ.
Ở đây, tùy thuộc vào tình hình các quận huyện thị xã sẽ có hướng dẫn cụ thể.
Ông Sơn thông tin, liên quan đến các chốt kiểm soát ở vùng xanh có cần phải duy trì nữa không?
Ông Sơn cho hay thời gian tới thành phố sẽ giảm dần các chốt kiểm soát ở những khu vực không cần thiết.
Các chốt nội bộ mà chỉ kiểm soát ở.
Các khu vực giáp danh vùng.
Đối với các chốt khu vực dân cư tự quản tại vùng xanh theo xu hướng sẽ dỡ dần.
Vì người dân được đi lại rồi nên không cần thiết nữa, tuy nhiên sẽ phải phụ thuộc vào tình hình dịch.
Trong trường hợp nếu xuất hiện vấn đề liên quan đến dịch tễ phức tạp thì phải khôi phục lại các chốt này.
Còn quan trọng nhất là việc kiểm soát đi lại giữa các vùng và đặc biệt là vùng đỏ.
Vẫn phải duy trì giãn cách, kiểm soát chặt chẽ, Phó Chủ tịch Hà Nội nêu.
Tiếp đó liên quan đến điểm nóng An Giang.
Sau cuộc điện thoại của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, mới đây.
Để giải thích về việc khi Thủ tướng gọi không ai nghe máy.
Bí thư thị trấn ở An Giang đã giải thích rằng mấy anh em chỉ huy bị cách ly.
Nên Thủ tướng gọi số điện thoại bàn không ai nghe máy.
Theo Bí thư Chủ tịch UBND thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Thủ tướng gọi điện thoại trực tiếp cho ông lúc đêm khuya để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Chia sẻ trên Tuổi Trẻ Online, ông Phan Văn Tường, Bí thư Chủ tịch UBND thị trấn Long Bình.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết, đêm khuya ngày 14 tháng 9.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gọi điện thoại cho ông để kiểm tra về công tác phòng chống dịch.
Khi Long Bình đang có 485 ca mắc covid mười chín.
Ông Tường nói, mấy anh em chỉ huy bị cách ly nên thủ tướng gọi số điện thoại bàn không ai nghe máy.
Sau đó Thủ tướng gọi điện thoại trực tiếp cho tôi.
Cũng theo lời kể của ông Tường với tờ Tuổi Trẻ, trong cuộc trao đổi với ông.
Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo rất sát thực tế với ba nội dung là phải xét nghiệm 2 ngày một lần.
Thành lập trạm y tế lưu động và phải tổ chức giãn dân.
Bí thư thị trấn Long Bình thông tin, Sở Y tế ký văn bản triển khai thành lập trạm y tế lưu động vào ngày 12 tháng 9.
Thì tối 14 tháng 9 Thủ tướng gọi kiểm tra.
Ông nói việc lập trạm y tế lưu động phải do huyện hỗ trợ mới thực hiện được.
Việc giãn dân và di rời dân ra khỏi khu dân cư nghèo thì phải do huyện và tỉnh tính toán mới thực hiện được.
Chứ địa phương không thể làm được.
Cũng theo nguồn trên, Thủ tướng còn trực tiếp gọi điện cho ông Lê Thanh Phương.
Phó Chủ tịch UBND huyện An Phú, tỉnh An Giang để kiểm tra.
Theo VTV, khi kết nối trực tuyến với lãnh đạo trung tâm chỉ huy phòng chống dịch của huyện An Phú.
Thủ tướng hỏi, cái huyện đỏ quạch như thế này rồi mà vẫn không triển khai trạm xá lưu động là như thế nào?
Sau đó, Thủ tướng yêu cầu địa phương tập trung một số việc như sơ tán dân ra khỏi khu vực đông dân.
Vì để đây sẽ lây tiếp rất nhanh.
Tỉnh tập trung lực lượng lên An Phú này để xét nghiệm trong vòng một tuần.
Và phải ít nhất 3 lần để bóc f ra.
Triển khai các trạm xá lưu động và quan trọng nhất là phải đầy đủ oxy, thuốc men để người dân tiếp cận sớm nhất.
Theo thuật lại của người lao động, sau chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Tỉnh An Giang quyết tâm bảo vệ vùng xanh và thu hẹp vùng đỏ để sớm đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường mới.
Trong cuộc họp ngày 15 tháng 9, sau khi nhận được sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình nêu, tỉnh hiện có 7 địa phương đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Nhưng không nên chủ quan mà phải tập trung cao độ hơn nữa để giữ vững vùng xanh.
Ông yêu cầu các địa phương phải quản lý dân cư trên địa bàn đúng như tinh thần chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời xây dựng kế hoạch về lộ trình kiểm soát dịch, có giải pháp cụ thể.
Ngoài An Giang, trong tối 14 tháng 9, Thủ tướng cùng 4 bộ trưởng tiếp tục trao đổi trực tuyến.
Với lãnh đạo một số phường xã đang có diễn biến dịch phức tạp để kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cụ thể gồm phường Rạch Sỏi, thành phố Rạch Giá, xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè, xã Lương Hòa Lạc, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang, phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp đó ngay tối hôm qua, Hậu Giang đã tổ chức họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Do xuất hiện ổ dịch mới tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ.
Tại cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang Nghiêm Xuân Thành phê bình cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch và Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch thị xã Long Mỹ và xã Long Phú.
Do đã thiếu sâu sát để bùng phát ổ dịch mới gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
6 tháng 9, những xã có ca mắc covid mười chín của Hậu Giang sẽ thực hiện chỉ thị 16 hoặc 16 cộng.
Bên cạnh đó, học sinh khối lớp 9 và lớp 12 tạm dừng đến trường.
Tỉnh chuẩn bị phương án học trực tuyến.
Tối 15 tháng 9, Hậu Giang đã tổ chức họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19.
Do xuất hiện ổ dịch mới tại xã Long Phú, thị xã Long Mỹ.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hậu Giang.
Đến 22 giờ đêm ngày 15 tháng 9 đã ghi nhận 24 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó có 23 trường hợp ở xã Long Phú, một trường hợp ở xã Long Trị A.
Trong những trường hợp nhiễm bệnh mới này, có nhiều trường hợp là học sinh.
Địa phương phải triển khai test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 đối với 100.
Người dân xã Long Phú, dự kiến trên 10.300 người đã thực hiện được 50% đến thời điểm này.
Lãnh đạo Sở Y tế Hậu Giang nhận định đây là ổ dịch hết sức phức tạp.
Qua xét nghiệm, tất cả các trường hợp dương tính có chỉ số ngưỡng chu kỳ đều dưới 20.
Nguy cơ lây nhiễm dịch rất cao.
Đại diện lãnh đạo Sở Y tế Hậu Giang cũng đề nghị tăng cường xét nghiệm trong tuần.
Đầu tiên ở xã Long Phú, 2 đến 3 ngày xét nghiệm một lần, phải chặt bên ngoài và nghiêm bên trong.
Ở các khu phong tỏa, áp dụng từ chỉ thị 16 cộng trở lên để kiểm soát hiệu quả.
Không để tiếp tục lây lan dịch trong khu phong tỏa.
Tại cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang Nghiêm Xuân Thành phê bình cấp ủy.
Người đứng đầu cấp ủy, ban chỉ đạo phòng chống dịch và trung tâm chỉ huy phòng chống dịch.
Thị xã Long Mỹ và xã Long Phú do đã thiếu sâu sát để bùng phát ổ dịch mới, gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ông Thành cho rằng cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, ban chỉ đạo phòng chống dịch và trung tâm chỉ huy.
Phòng chống dịch thị xã Long Mỹ không tròn vai, quản lý lỏng lẻo, thiếu phương pháp.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hậu Giang đã phân công ông Trần Văn Huyến.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo.
Toàn diện công tác phòng chống dịch tại thị xã Long Mỹ. Toàn tỉnh thực hiện chỉ thị số 15 và 15 cộng.
Riêng các địa phương có người mắc COVID-19 sẽ chuyển sang chỉ thị số 16 và 16 cộng.
Tạm dừng đến trường đối với khối 9 và khối 12 từ ngày hôm nay, 16 tháng 9.
Luân chuyển lãnh đạo cấp xã ở nơi xảy ra dịch bùng phát.
Ra soát kiện toàn các cấp lãnh đạo công tác phòng chống dịch của toàn thị xã.
Bên cạnh đó, trong đêm 15 tháng 9 và 16 tháng 9 phải tầm soát thần tốc các ổ dịch.
Người dân ở ổ dịch phát sinh phải được xét nghiệm.
Từ 22 h ngày 15 tháng 9.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh đã ra quyết định thiết lập 4 vùng cách ly y tế.
Đối với 418 hộ với 1.305 khẩu.
Trong đó thì tại xã Long Phú gồm 3 vùng và vùng còn lại tại ấp 6 xã Long Trị A.
Trước đó sau 5 ngày, từ ngày 9 đến 13 tháng 9, Hậu Giang không ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 mới.
Thì đến đêm 14 tháng 9 địa phương này xuất hiện ổ dịch nói trên.
Tổng số ca mắc trên địa bàn tỉnh Hậu Giang tính đến thời điểm hiện tại là bốn trăm.
Trong đó 390 người đã được điều trị khỏi bệnh.
Thưa quý vị, có rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về cho chúng tôi.
Để hỏi về việc sau ngày 15 tháng 9, người dân tại vùng xanh ở tp hcm có được về quê hay không.
Thì mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi có được từ Chủ tịch UBND quận Tân Bình cho biết.
Địa phương sẵn sàng hỗ trợ đưa người có nhu cầu trở về quê với điều kiện nhất định.
Vậy những điều kiện gì được coi là điều kiện tiên quyết để người dân có thể trở về quê?
Sóng cuối của chương trình live stream Dân hỏi thành phố trả lời.
Do Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm phối hợp với Cục Phát thanh Truyền hình.
và Thông tin điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Chủ tịch ubnd quận Tân Bình và Chủ tịch ubnd huyện Cần Giờ.
Đã tham gia tương tác với người dân về chủ đề giải đáp thắc mắc và hỗ trợ.
Người dân quận Tân Bình và huyện Cần Giờ.
Mở đầu chương trình, người dân đặt câu hỏi.
Thời gian tới huyện Cần Giờ được mở lại những loại hình dịch vụ nào?
Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ Nguyễn Văn Hồng thông tin.
Sau ngày 15 tháng 9, huyện Cần Giờ sẽ thực hiện thí điểm.
Nới lỏng giãn cách xã hội theo tiêu chí khóa chặt bên ngoài.
Từng bước nới lỏng bên trong tới ngày 30 tháng 9.
Trên cơ sở đó, huyện Cần Giờ cho phép mở lại các hàng quán dịch vụ ăn uống.
Nhưng không tại chỗ mà chỉ mang về.
Người dân đi chợ tuần một lần.
Bên cạnh đó sẽ cho ngư dân triển khai đánh bắt nuôi trồng thủy hải sản trở lại.
Về xây dựng, địa phương sẽ thực hiện rà soát những công trình cấp bách.
Trọng điểm, kể cả nhà ở xây dựng riêng lẻ để kiến nghị thành phố cho phép xây dựng lại.
Liên quan đến việc người dân có được đi lại khi cửa hàng ăn uống được mở.
Ông Hồng cho biết huyện Cần Giờ sẽ thực hiện.
Mỗi người dân là một shipper, người đã tiêm hai mũi.
Sau 14 ngày sẽ được đi lại theo phương án phòng chống dịch của địa phương.
Cũng theo Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ, thời gian tới.
Địa phương sẽ phối hợp với các sở ngành thành phố để kết nối mở các tuyến du lịch khép kín.
Trên tinh thần an toàn tới đâu mở tới đó, tạo điều kiện cho người dân thành phố đi du lịch Cần Giờ.
Ông Hồng cho biết một trong những điều kiện để mở lại du lịch ở huyện Cần Giờ.
Do các địa điểm du lịch ở cách xa khu dân cư.
Địa phương gần như đã phủ 100% vaccine mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn và mũi 2 trên 37%.
Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ thông tin thêm, trong thời gian thí điểm.
Địa phương sẽ tổ chức cho người dân đi theo tour, thực hiện 5K và hai mũi vaccine, gần như là thẻ xanh.
Kết thúc thí điểm, huyện Cần Giờ sẽ nới lỏng du lịch hơn.
Trả lời câu hỏi về phạm vi hoạt động của các shipper.
Chủ tịch ubnd huyện Cần Giờ cho biết.
Tại quận 7, huyện Cần Giờ và Củ Chi, shipper sẽ được chạy liên quận huyện.
Còn nhân viên giao nhận hàng của các doanh nghiệp chỉ được giao nhận trong quận huyện đó.
Cũng trong chương trình, người dân quận Tân Bình đặt câu hỏi sau ngày 15 tháng 9.
Người dân ở vùng xanh tại tp hcm có được về quê cũng là vùng xanh không?
Chủ tịch ubnd quận Tân Bình Nguyễn Bá Thành cho biết.
Địa phương sẵn sàng hỗ trợ người dân về quê đúng với chính sách của thành phố.
Tiêm vaccine, test nhanh hoặc làm PCR để người dân có giấy đi đường.
Tuy nhiên, ông Thành nhấn mạnh, người đi phải có người nhận.
Phải có tổ chức thực hiện đưa người dân về thì địa phương mới hỗ trợ.
Liên quan vấn đề này, ông Lê Quang Tự Do, Cục Phó Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thông tin cách để lao động ngoại tỉnh đang trú tại tp hcm được về quê là lập danh sách.
Gửi lên hội đồng hương hoặc mặt trận tổ quốc tỉnh.
Sau đó các đơn vị này sẽ thay mặt người dân đề nghị lên Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Để tỉnh liên hệ với tp hcm phối hợp đưa đón người dân.
Nếu không người dân sẽ không thể tự đi được.
Thưa quý vị, có thể thấy với khả năng chống dịch như thời điểm hiện tại.
Số ca mới giảm nhưng ca lây nhiễm cộng đồng nhiều hơn 3 ngày liền trước.
Ngày 12 và 13 lần lượt là 12 và 13 ca.
Không có ca cộng đồng.
Ngày 14 tháng 9 là 11 ca, 1 ca cộng đồng.
Cho thấy nguy cơ F còn lẩn khuất trong cộng đồng.
Dù thành phố đã quyết định nới lỏng cách ly xã hội từ 8 giờ ngày 16 tháng 9.
Đà Nẵng ghi nhận 9 ca COVID-19 trong 24 giờ qua, thấp nhất trong vòng 2 tháng.
Thành phố nới lỏng cách ly xã hội từ 8 giờ ngày 16 tháng 9.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Đà Nẵng cho biết.
Trong số 9 ca nhiễm mới có 3 ca lây nhiễm cộng đồng.
Trong đó 2 ca phát hiện từ lấy mẫu đại diện.
Hộ gia đình lần thứ bảy trong vòng 30 ngày.
Một ca là nhân viên phục vụ khu cách ly ký túc xá đường sắt.
Từng 5 lần xét nghiệm âm tính.
Số ca mới giảm nhưng ca lây nhiễm cộng đồng nhiều hơn 3 ngày liền trước.
Ngày 12, 13 tháng 8 lần lượt là 12 và 13 ca, không có ca cộng đồng.
Ngày 14 tháng 8 là 11 ca, 1 ca cộng đồng.
Cho thấy nguy cơ F còn lẩn khuẩn trong cộng đồng.
Dù thành phố đã quyết định nới lỏng cách ly xã hội từ 8 giờ ngày 16 tháng 9.
Như vậy số ca dương tính.
Ngày 15 tháng 9 thấp nhất trong vòng 2 tháng qua.
Ngày 15 tháng 7 ghi nhận 27 ca, sau đó số ca không ngừng tăng lên.
Ngày 27 tháng 8, thành phố ghi nhận 202 ca, cao nhất 5 đợt dịch trong vòng 18 tháng qua.
Đà Nẵng đã liên tiếp nâng cấp độ phòng chống dịch từ giãn cách lên cách ly xã hội.
Cao hơn chỉ thị 16, sau đó tạm dừng mọi hoạt động trong 20 ngày.
Từ ngày 16 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9 để khống chế chủng Delta lây lan.
Tại hai chuỗi lây nhiễm ở cảng cá Thọ Quang và chợ đầu mối.
Trong 20 ngày này.
Thành phố phát hiện 2.400 bệnh nhân.
Đến nay Đà Nẵng còn 3 chuỗi nguy cơ cao gồm hộ gia đình 596 ca.
Lực lượng phòng chống dịch 38 ca, phát hiện trong cộng đồng chưa xác định nguồn lây 155 ca.
Các chuỗi đã kiểm soát được là người từ vùng dịch về 35 ca và các chuỗi lây nhiễm khác 168 ca.
Dịch bệnh được kiểm soát tại một số khu vực, trong đó có 28 trên 56 xã phường là vùng xanh.
Khi trải qua 14 ngày liên tiếp không ghi nhận ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Ngũ Hành Sơn là quận xanh, người ở vùng xanh từ ngày mai được đi chợ 3 ngày một lần.
Tập thể dục ngoài trời từ 5 đến 7 giờ sáng và 17 đến 19 giờ tối.
Các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tiếp tục bán mang về, chưa được phục vụ tại chỗ.
Với những tỉnh thành khác thì Quảng Ninh đang rất quan trọng công tác phòng chống dịch.
Được biết, những người đã hoàn thành cách ly tại các tỉnh thành phố khác, khi về Quảng Ninh.
Sẽ phải tiếp tục cách ly y tế bắt buộc thêm 7 ngày tại cơ sở cách ly trong tỉnh.
Trước khi về theo dõi y tế tại nhà.
Bảy ngày, trừ chuyên gia, người lao động nước ngoài đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Và hoàn thành cách ly tập trung theo quy định.
Đây là biện pháp phòng chống dịch COVID-19 mới nhất của tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi địa phương này xuất hiện một số trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Là người đã hoàn thành cách ly y tế tập trung ở các địa phương có dịch trở về.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh yêu cầu chính quyền các địa phương, các sở ngành đơn vị kiểm soát chặt chẽ.
Tất cả những người đã hoàn thành cách ly tại các tỉnh thành phố khác trở về.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm soát người từ các tỉnh ngoài về địa phương.
Đặc biệt là từ các địa bàn có dịch.
Ubnd tỉnh cũng yêu cầu chính quyền các xã phường thị trấn, các tổ phòng chống covid.
Cộng đồng tăng cường kiểm tra để kịp thời phát hiện những trường hợp người về không khai báo.
Chỉ đạo bố trí phương tiện đón người trở về từ các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Thực hiện quản lý chặt chẽ đối với người hoàn thành cách ly.
Người về từ vùng có dịch và lái xe vận chuyển.
Các chốt kiểm soát ra vào tỉnh.
Chặt chẽ các trường hợp trên.
Thông tin ngay cho trung tâm chỉ huy phòng chống dịch của huyện, thị xã, thành phố.
Về các trường hợp người trở về để thống nhất bố trí phương tiện đón về khu cách ly.
Thực hiện công tác tổ chức giám sát theo quy định.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng yêu cầu chính quyền các địa phương có chốt kiểm soát.
Công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường đủ lực lượng trực tại chốt.
Ra soát lại quy trình phòng chống dịch tại các chốt kiểm soát.
Niêm yết công khai các quy định đối với người ra vào tỉnh.
Bên cạnh đó, Quảng Ninh duy trì nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong các trường học, các chợ dân sinh, chợ đầu mối.
Tiếp tục xét nghiệm sàng lọc bắt buộc đối với tiểu thương.
Người bán hàng, nhân viên, người lao động làm việc.
Tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống, chợ cóc, chợ tạm.
Ngoài 2 ca nhiễm mới phát sinh là các trường hợp lái xe.
Người hoàn thành cách ly di chuyển từ các địa phương khác vào.
Được phát hiện sớm và thực hiện cách ly tập trung.
Đến nay, Quảng Ninh đã trải qua gần 80 ngày không có ca lây nhiễm thứ phát.
Vẫn duy trì bảo vệ được vùng xanh an toàn. Mặc dù không may bị nhiễm SARS-CoV-2 và trở thành F0.
Thế nhưng thay vì nghỉ ngơi điều trị, bác sĩ Trương Văn Hiền đã lựa chọn xin được ở lại.
Để tiếp tục chăm sóc bệnh nhân, san sẻ gánh nặng với đồng nghiệp.
Từ đó, trở thành một bác sĩ đặc biệt tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 với tên gọi bác sĩ F0.
Bệnh viện Hồi sức COVID-19 thành phố Thủ Đức tại Bệnh viện Ung Bướu thành phố Hồ Chí Minh cơ sở 2.
Nơi đang điều trị cho hàng trăm bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Từ các bệnh viện tuyến dưới chuyển lên.
Trong số các y bác sĩ đang làm việc tại đây, có một người vô cùng đặc biệt.
Đó chính là cử nhân vật lý trị liệu Trương Văn Hiền của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong những ngày chạy đua giành giật sự sống cho bệnh nhân COVID-19.
Anh Trương Văn Hiền không may nhiễm SARS-CoV-2 và trở thành F0.
Thế nhưng, thay vì nghỉ ngơi điều trị, với trách nhiệm của một bác sĩ khoác trên mình.
Chiếc áo blue trắng, anh đã lựa chọn xin được ở lại để tiếp tục.
Chăm sóc bệnh nhân, san sẻ gánh nặng với đồng nghiệp.
Và rồi anh trở thành một bác sĩ đặc biệt tại đây với tên gọi bác sĩ F0. Tại vì khi mình bắt đầu mình
Phát hiện F0 á, mình trở thành F0 á, thì mình cảm thấy là mình cũng lo lắng lắm. Tại vì cử mình ra đây ít người nhưng mà lại mình đã vô đó mình nằm thì mình cảm thấy rất là lo. Thì sau đó thì thật ra mình không có triệu chứng gì hết.
Thì sau đó mình trải qua được một tuần thì mình sinh ra để phục vụ.
Chứ mình nếu mình nằm ở trong đó, mình người vận động mà, lúc nào cũng vận động.
Một ngày mình có thể là 5-7 cây số, nhưng mà vô đó mình nằm một chỗ thì mình cảm thấy nó rất là phí.
Thành thử ra mình tình nguyện ra để mình làm.
Nhu cầu của bệnh nhân, nhu cầu vật lý trị liệu rất là nhiều.
Nhưng mà cái lực lượng của Chợ Rẫy cử ra đây chỉ có 3 người thôi.
Thì với là kèm theo mấy sinh viên của trường Đại học Hồng Bàng.
Thì bệnh nhân nó rất là cần nhiều mà cuối cùng không có ai hết.
Không có lực lượng, thành thử ra là mình ra để hỗ trợ mấy bạn.
Hỗ trợ bệnh nhân phục hồi tốt hơn.
Tại vì cái nhu cầu của vật lý trị liệu ngoài cái điều trị triệu chứng của cái bệnh nhân Covid á.
Thì nhu cầu vật lý trị liệu rất là cao.
Thành thử ra là mình tình nguyện đi ra để phục vụ cho bệnh nhân tốt hơn.
Trước đây mình là người bình thường thì mình vô mình gặp F0 á, thì mình cảm thấy rụt rè.
Cảm thấy mình lo sợ mình có thể mình bị nhiễm bất cứ lúc nào.
Nhưng mà sau khi mình bị nhiễm rồi á, mình cảm thấy bình thường lắm.
Cái cảm giác mình tiếp xúc F0 bình thường giống như người mình, giống như mình vậy đó.
Không có cảm giác gì sợ sệt, mình thấy mình tiếp xúc bệnh nhân nó tự tin hơn nữa.
Thật sự lúc đầu mà mới ra mà nói ba người mà số lượng bệnh thì rất là hoang mang, không biết sao mình làm hết.
Nhưng mà lúc đó thì cũng định thần lại là cái bệnh nào mà cần thiết.
Có nghĩa là mấy mấy bệnh nhân nào mà có khả năng hồi phục nhanh á.
Thì mình sẽ giúp giải quyết sớm hơn.
Rồi sau đó thì có sinh viên đồ theo. Hiện tại bây giờ nó có 6 bạn ở ngoài Bắc vào.
Với 6 bạn bên sinh viên bên Hồng Bàng thì nó đã cải thiện lực lượng nó cũng khoảng mười mấy người.
Với lượng bệnh thì trung bình mỗi người khoảng 20 ca, 20 ca một ngày.
Rồi hít chậm thôi.
Rồi. Rồi thở lại bình thường, thở lại bình.
Chú bữa nay tập rồi thấy sao? Thấy khỏe không?
Hiện tại bây giờ thấy sao?
Khỏe mà lâu lâu nó quặn lên. À. Quặn ở đây nè.
Lâu lâu nó quặn lên.
Công việc của mình ở đây là chia ra ba cái trường hợp.
Trường hợp là hỗ trợ hô hấp cho bệnh nhân thở máy.
Trường hợp thứ hai là thở thở máy liều cao HFNC.
Thứ ba là thở oxy.
Thì mình giúp cho bệnh nhân tống đãi cái trường hợp thứ nhất thở máy.
Thì giúp cho bệnh nhân đào thải cái đàm nhớt.
Trong trường hợp đó nếu mà mình đào thải được tốt.
Thì sẽ sớm cây máy.
Cái trường hợp thứ hai mà bệnh nhân mà thở cái dòng máy liều cao á.
Thì cái đó là nó giữa ranh giới giữa thở máy với thở cái oxy.
Thành thử là mình giúp cái ngăn được cái trường hợp đó.
Thì mình đưa ra cho bệnh nhân thở oxy thì sẽ ra mau xuất viện hơn.
Hiện tại bây giờ nói thiệt là chưa có báo cho gia đình.
Cứ nghĩ là mình người bình thường.
Mỗi lần mà gọi điện hay là gì video call á.
Thì mình mặc đồ bình thường.
Tại vì mình không có thấy gì cái cảm giác là mình bệnh.
thành thử là không có báo cho gia đình
Nhà mình trở thành F0.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tối nay lúc 18h.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.